Thưa quý vị, nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị về đồng bằng sông Hồng là hoàn toàn đúng đắn.
Đã được tổ chức thực hiện nghiêm túc, quyết liệt và đạt kết quả cân đo đong đếm được.
Tạo niềm tin mới, động lực mới, khí thế phát triển mới.
Tới đây các tỉnh trong vùng đồng bằng sông Hồng phải đẩy mạnh yếu tố truyền thống.
Liên kết, bứt phá, bao trùm, toàn diện và bền vững.
Đó là nhấn mạnh của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại hội nghị lần thứ ba.
Hội đồng điều phối vùng đồng bằng sông Hồng diễn ra vào sáng nay chín tháng 5 tại Hà Nội.
Dự hội nghị có Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng và lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo của 11 tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Hồng, thành phố Hà Nội, thành phố Hải Phòng.
Các tỉnh Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Hưng Yên, Hải Dương, Quảng Ninh, Thái Bình, Nam Định, Hà Nam và Ninh Bình, các chuyên gia, các nhà khoa học. Hội nghị tập trung thảo luận về việc triển khai thực hiện quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Quy hoạch.
các chuyên gia các nhà khoa học
Dự án trọng điểm của vùng. Các ý kiến phát biểu tham luận tại hội nghị đánh giá cao quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng.
Đã được xây dựng hết sức khoa học, công phu, kỹ lưỡng, trên cơ sở phát huy tiềm năng khác biệt.
Cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh cũng như khắc phục những tồn tại hạn chế của vùng.
Quy hoạch đã đưa ra được quan điểm tầm nhìn, mục tiêu phát triển trọng tâm đột phá.
Phương án phát triển, giải pháp, chính sách ưu đãi, nguồn lực thực hiện quy hoạch thời gian tới.
Quy hoạch vùng sẽ mở ra tầm nhìn và không gian phát triển mới.
Tạo động lực giá trị mới trong bức tranh tổng thể về phát triển kinh tế xã hội.
Của vùng đồng bằng sông Hồng nói riêng và cả nước nói chung.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ.
Nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị là hoàn toàn đúng đắn.
Được tổ chức thực hiện nghiêm túc, quyết liệt và đạt kết quả cụ thể.
Các bộ ngành cơ quan địa phương đã triển khai nghị quyết của Bộ Chính trị.
Một cách đồng bộ, bài bản theo chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và rút được kinh nghiệm quý, bài học tốt từ việc triển khai các nghị quyết khác.
Bảo đảm đúng quy trình, quy định hơn, đổi mới sáng tạo mạnh mẽ hơn.
Theo Thủ tướng, quy hoạch được xây dựng với tư duy mới.
Tìm ra thúc đẩy phát triển tiềm năng khác biệt, cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh của vùng.
Đã hoàn thiện hồ sơ tổng kết xây dựng luật thủ đô sửa đổi.
Báo cáo chính phủ để trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ bảy.
Đồng thời trình Quốc hội ban hành nghị quyết số 106 về thí điểm một số chính sách đặc thù.
Về đầu tư xây dựng công trình đường bộ, trong đó cho phép áp dụng đối với.
Một công trình giao thông đường bộ quan trọng của vùng.
Đáng chú ý, 7 trên 20 dự án quan trọng của vùng đã được khởi công.
Và đang hoàn thiện các thủ tục để khởi công tiếp 8 dự án theo đúng kế hoạch đề ra.
Cùng với biểu dương sự cố gắng của các bộ ngành cơ quan.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các địa phương trong vùng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính còn chỉ rõ ba cái thiếu là thiếu quỹ đất.
Thiếu cơ chế đột phá và thiếu nhân lực chất lượng cao trong ngành công nghiệp.
Vùng cũng có 5 hạn chế.
Hạn chế về tính liên kết, hạn chế trong bảo đảm an ninh nguồn nước và an ninh năng lượng.
Hạn chế về quy mô, năng lực quản lý, cạnh tranh của khu vực doanh nghiệp.
Hạn chế trong ứng dụng mạnh mẽ khoa học công nghệ, thúc đẩy khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Hạn chế trong quản lý đất đai, bảo vệ môi trường, phòng chống biến đổi khí hậu.
Thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu hoạt động của Hội đồng điều phối vùng.
Tiếp tục bám sát, nghiêm túc, quyết liệt trong triển khai nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị.
Các chỉ tiêu, nhóm nhiệm vụ giải pháp cụ thể tại chương trình hành động của Chính phủ.
Quy hoạch vùng, các kết luận của hội đồng. Quy hoạch thì là một bước quan trọng, nhưng mà phải tổ chức thực hiện cái quy hoạch này thế nào cho nó có hiệu quả, vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Không cầu toàn, không nóng vội, vì quy hoạch có tính lâu dài, mang tính chiến lược.
Quy hoạch phải có tư duy đổi mới, nhưng mà thực hiện quy hoạch thì phải phân kỳ.
Phải căn cứ vào cái nguồn lực cụ thể để chúng ta làm.
Nhưng mà lại phải chọn cái điểm ưu tiên chứ không thể dàn trải được.
Cái phương châm là truyền thống, liên kết, bứt phá, bao trùm, toàn diện và bền vững.
Về quy hoạch, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu tổ chức thực hiện thực chất.
Không hình thức, vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Quy hoạch có tính lâu dài, mang tính chiến lược nhưng thực hiện phân kỳ.
Căn cứ điều kiện phù hợp nguồn lực, triển khai công việc có trọng tâm trọng điểm.
Đẩy mạnh huy động và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực, nhất là tăng thu, tiết kiệm chi.
Thúc đẩy hợp tác công tư trong phát triển hạ tầng chiến lược.
Lấy vốn đầu tư công dẫn dắt và kích hoạt mọi nguồn lực xã hội.
Đẩy mạnh thông tin truyền thông để nhân dân hiểu, nắm rõ, ủng hộ.
Làm theo, giám sát việc thực hiện quy hoạch và thụ hưởng với tinh thần.
Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành trung ương phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Trong tổ chức giám sát, kiểm tra thực hiện quy hoạch vùng.
Thường xuyên rà soát, kiểm điểm, rút kinh nghiệm, bổ sung báo cáo cấp có thẩm quyền.
Điều chỉnh quy hoạch cho phù hợp với tình hình thực tế.
Phối hợp hỗ trợ hiệu quả, kịp thời tháo gỡ khó khăn cho vùng và các tỉnh.
Thành phố trong vùng, phát huy sức mạnh tổng hợp trong thực hiện quy hoạch.